Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo góp ý hoàn thiện dự thảo đề án thí điểm mô hình chính quyền đô thị trên địa bàn.
Hội thảo đã dành nhiều thời gian thảo luận, lắng nghe chia sẻ các mô hình chính quyền đô thị của một số địa phương.
Nhằm hoàn thiện mô hình quản lý hiện hành của thành phố Đà Nẵng, đáp ứng được yêu cầu về tự chủ, linh hoạt.
Phân cấp rõ ràng giữa trung ương với thành phố và giữa các cấp chính quyền của thành phố trên một số lĩnh vực.
Từ đó giải quyết những thách thức về đô thị hóa, hội nhập quốc tế, sự gia tăng dân số.
Áp lực về hạ tầng cơ sở, giao thông môi trường, an ninh trật tự để có một cơ chế chính sách hợp lý.
Cũng như mô hình quản lý phù hợp với đặc thù đô thị hiện nay tại Đà Nẵng.
Hiện Đà Nẵng là đô thị loại 1 trực thuộc Trung ương, có 8 quận, huyện và 56 phường xã.
Với tổng dân số toàn thành phố là hơn 1 triệu người, trong đó dân số thành thị là gần 990.000 người.